Như truyền hình nhân dân đã thông tin liên quan đến vụ việc 13 lâm tặc bị bắt quả tang.
Đang khai thác vận chuyển gỗ trái phép tại tiểu khu 277 huyện Đắc Tô.
Đến hôm nay, các cơ quan chức năng liên ngành đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và mở rộng điều tra vụ việc.
Ông Hoàng Văn Chất, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Tô cho biết.
Sáng ngày 1 tháng 3, đơn vị vẫn đang tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ phá rừng.
Tại tiểu khu 277 thuộc xã Đắc Rơ Nga, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum vào rạng sáng ngày 29 tháng 2 để phục vụ điều tra.
Đối tượng Nguyễn Văn Bình, chú tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, người bỏ trốn khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Đang cưa gỗ vào trưa ngày 29 tháng 2, sau đó đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Đến tối ngày 29 tháng 2, tất cả 11 đối tượng bị tạm giữ ban đầu có nhiệm vụ vận chuyển gỗ.
Đã được đưa về xã Đắc Rơ Nga bàn giao cho công an huyện Đắc Tô lấy lời khai ngay trong đêm để điều tra làm rõ vụ việc.
Hiện dư luận đang đặt nghi vấn đoàn lâm tặc khai thác gỗ tại Đắc Tô là có tổ chức.